Thưa quý vị, Tổng công ty trực thăng miền Bắc, binh đoàn 18 đã tạm dừng tất cả các tour du lịch ngắm cảnh bằng trực thăng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố rơi trực thăng Bell 505 ở Vịnh Hạ Long vào ngày 5 tháng 4 khiến 5 người chết.
Ngay sau khi vụ tai nạn máy bay trực thăng số hiệu VN 8650 xảy ra, Tổng công ty trực thăng Việt Nam đã tạm dừng tất cả các chuyến bay du lịch ngắm cảnh bằng trực thăng.
Ngoài tour du lịch tại Vịnh Hạ Long, các tour ngắm cảnh bằng trực thăng ở Đà Nẵng, Điện Biên, Mai Châu, Hòa Bình, Mùa Vàng, Mù Cang Chải, Yên Bái, Vũng Tàu, Côn Đảo cũng được yêu cầu tạm dừng chờ thông báo mới.
Đây là tour du lịch đặc biệt với mức giá rất cao, thấp nhất từ 1,9 triệu đồng cho 3 vị trí ngồi ở phía sau và cao nhất lên tới 6,1 triệu đồng ở vị trí ngồi cạnh phi công lái.